Tra hàng năm và các cuộc thanh tra đột xuất theo chỉ đạo của Thanh tra Chính phủ và lãnh đạo bộ, tổ chức tốt công tác tiếp công dân định kỳ, tiến hành xác minh, giải quyết các vụ khiếu nại, tố cáo, kiến nghị, phản ánh thuộc thẩm quyền giải quyết của Bộ trưởng, đảm bảo khách quan, thận trọng, đúng quy định của pháp luật, đáp ứng được yêu cầu của nhân dân. Đánh giá cao những kết quả đạt được của Thanh tra Bộ Công an thời gian qua, Bộ trưởng Tô Lâm cũng nhấn mạnh, thanh tra là một khâu công tác quan trọng, không thể thiếu trong lãnh đạo, quản lý và điều hành của những người đứng đầu cơ quan Đảng và Nhà nước. Trong đó, tham mưu giúp cấp ủy, thủ trưởng công an các cấp, lãnh đạo, chỉ đạo, tổ chức thực hiện thắng lợi đường lối, chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước. Nhằm nâng cao chất lượng công tác thanh tra công an nhân dân trong thời gian tới, Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu Thanh tra Bộ tiếp tục tham mưu Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, chỉ đạo công an các đơn vị địa phương kiện toàn tổ chức, bộ máy cơ quan thanh tra, chủ động rà soát, đề xuất hoàn thiện quy định về.
Chức và hoạt động của lực lượng thanh tra ngay sau khi Quốc hội thông qua luật thanh tra sửa đổi, chủ động đổi mới phương pháp, biện pháp nghiệp vụ thanh tra cho phù hợp thực tiễn hoạt động của lực lượng công an nhân dân.
Tổ chức kiểm tra các kết luận sau thanh tra, tăng cường tiền kiểm, hậu kiểm, phân cấp gắn liền công tác giám sát hoạt động thanh tra. Đồng chí Bộ trưởng cũng đề nghị thanh tra Bộ.
chủ động đổi mới phương pháp nghiệp vụ thanh tra tăng cường tiền kiểm hậu kiểm phân cấp gắn liền công tác giám sát hoạt động của lực lượng thanh tra

Tỉnh Bắc Ninh đã chủ động tham mưu Ủy ban nhân dân tỉnh ban hành nhiều văn bản chỉ đạo triển khai quyết liệt, hiệu quả công tác đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy đối với nhà ở riêng lẻ, nhà để ở kết hợp sản xuất kinh doanh, xây dựng, duy trì, nhân rộng nhiều mô hình đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, phối hợp đẩy mạnh công tác tuyên truyền, hướng dẫn, kiểm tra trong đợt cao điểm, từ đó giúp người dân nâng cao ý thức trách nhiệm về công tác đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Góp phần kiềm chế về số vụ và thiệt hại do cháy nổ gây ra. Kết luận tại buổi làm việc, Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an ghi nhận những kết quả Công an tỉnh Bắc Ninh đạt được, đồng thời yêu cầu Công an tỉnh Bắc Ninh thời gian tới tiếp tục thực hiện tốt công tác tham mưu Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh, ban hành cơ chế, chính sách, lãnh đạo, chỉ đạo thực hiện tốt công tác đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy nói chung, phòng cháy chữa cháy khu dân cư, gia đình, nhà ở, kết hợp sản xuất kinh doanh nói riêng. Trong đó lấy công tác phòng cháy.
Là chính, chiến lược, cơ bản, lâu dài và chữa cháy là trọng tâm, thường xuyên và cấp bách, huy động các cấp, ngành, cả hệ thống chính trị, người dân tham gia phòng cháy chữa cháy theo phương châm 4 tại chỗ. Đồng thời, gắn trách nhiệm cụ thể đối với người đứng đầu cấp ủy Đảng, chính quyền, cơ quan, đơn vị, rà soát, tổng hợp, nhân rộng mô hình, cách làm hay, đảm bảo đi vào thực chất và có giao chỉ tiêu cụ thể. Từ đó ngăn chặn, phòng ngừa, giảm thấp nhất số vụ và thiệt hại về người, tài sản do cháy nổ gây ra.
Nhân dịp này, đồng chí Thứ trưởng đã trực tiếp đi kiểm tra thực tế công tác đảm bảo phòng cháy chữa cháy đối với khu dân cư, hộ gia đình, nhà để ở kết hợp sản xuất, kinh doanh tại huyện Quế Võ và huyện Yên Phong.
Chiều nay tại Hà Nội, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ, người phát ngôn của Chính phủ Trần Văn Sơn đã chủ trì buổi họp báo Chính phủ thường kỳ tháng 3 để thông tin về tình hình kinh tế xã hội tháng 3 và 3 tháng đầu năm nay.
Tham dự buổi họp báo có đại diện lãnh đạo các bộ, ngành trung ương và phóng viên các cơ quan báo chí.
Tại buổi họp báo, trả lời câu hỏi của phóng viên liên quan đến vụ án tại Cục Lãnh sự, Bộ Ngoại giao, Trung tướng Tô Ân Sô, Chánh Văn phòng Bộ Công an cho biết, cơ quan điều tra khẳng định có hành vi lợi dụng chính sách để trục lợi trong vụ án này.

Đang tiếp tục làm việc với một số cơ quan, tổ chức, doanh nghiệp địa phương.
Có liên quan để làm rõ bản chất của vụ việc.
Cơ quan công an cũng đề nghị các cá nhân tổ chức hợp tác với cơ quan điều tra.
Hoặc là nếu có cái thông tin liên quan, các cái tài liệu liên quan.
Thì chủ động cung cấp cho cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an.
Để cùng sớm tiến hành, sớm kết thúc vụ việc. 331 Bộ luật Hình sự.
Cũng tại buổi họp báo, Trung tướng Tô Ân Sô, Chánh Văn phòng Bộ Công an.
Đã thông tin đến báo chí về việc khởi tố bắt giam bà Nguyễn Phương Hằng.
Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam.
Toàn bộ vụ việc. Vào ngày 24 tháng 3 vừa qua thì Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã khởi tố Nguyễn Thị Phương Hằng.
Về cái tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền và lợi ích hợp pháp của các tổ chức cá nhân.
Được quy định tại điều 331 Bộ luật Hình sự.
Đến nay thì Bộ Công an đã chỉ đạo Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Tập trung lực lượng.
Để mà điều tra làm rõ toàn bộ vụ việc.
Và sớm đưa ra xét xử theo đúng quy định của pháp luật.
Về vụ sai phạm ở công ty Việt Á, Trung tướng Tô Ân Sô cho biết.
Cơ quan điều tra Bộ Công an cũng đã khởi tố nhiều bị can.
Hiện đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Chánh văn phòng Bộ Công an nhấn mạnh.
Thông báo của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Đã nêu khá rõ về vi phạm của các cá nhân, tổ chức.
Các vi phạm đó, Bộ Công an đang điều tra, xử lý.
Theo quy định của pháp luật.
Tại buổi họp báo, Bộ trưởng, Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ.
Trần Văn Sơn đã thông báo một số nội dung của phiên họp.
Chính phủ thường kỳ tháng 3 năm 2022.
Trong đó nhấn mạnh tình hình dịch bệnh trên thế giới.
Tiếp tục diễn biến phức tạp và khả năng xuất hiện thêm biến chủng mới.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ ngành địa phương.
Tuyệt đối không lơ là, chủ quan, luôn sẵn sàng, chủ động.
Chuẩn bị các phương án ứng phó, đảm bảo kiểm soát dịch hiệu quả.
Bảo vệ tối đa sức khỏe, tính mạng của người dân.
Hạn chế thấp nhất các ca bệnh nặng, tử vong, phục hồi, phát triển kinh tế xã hội.
Tiếp tục tập trung thực hiện hiệu quả chiến lược vaccine trong thời gian tới.
Đặc biệt tiêm chủng cho trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Sáng nay tại Hà Nội, Học viện Chính trị Công an Nhân dân tổ chức buổi tọa đàm khoa học.
Tham gia ý kiến về đề cương sách Văn hóa giữ nước với sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự trong tình hình mới.
Tại buổi tọa đàm, các học giả, chuyên gia, nhà nghiên cứu đã thảo luận và tham gia ý kiến.
Xung quanh một số vấn đề về bố cục cuốn sách, đặc biệt là nội dung tại một số chương mục cụ thể.
Theo đó, cuốn sách được chia thành hai tập. Tập 1 có tiêu đề Giá trị văn hóa giữ nước Việt Nam.
Tập 2 có tiêu đề Phát huy giá trị văn hóa giữ nước trong sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội. Cuốn sách được ra đời trong tinh thần khơi dậy truyền thống yêu nước.
Niềm tự hào dân tộc, niềm tin, khát vọng phát triển đất nước phồn vinh, hạnh phúc, tài năng, trí tuệ.
Phẩm chất con người Việt Nam là trung tâm, mục tiêu và động lực phát triển quan trọng nhất của đất nước.
Trong không khí toàn Đảng, toàn dân đón nhận tác phẩm một số vấn đề lý luận và thực tiễn về chủ nghĩa xã hội.
Và con đường đi lên chủ nghĩa xã hội ở Việt Nam của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Với quyết tâm chấn hưng nền văn hóa Việt Nam tiên tiến, đậm đà bản sắc dân tộc.
Quyết tâm xây dựng lực lượng công an cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại đến năm 2030.
Sáng nay tại thành phố Hồ Chí Minh, Công đoàn Công an Nhân dân khai mạc chương trình tập huấn nghiệp vụ công đoàn năm 2022.
Cho hơn 250 cán bộ công đoàn các tỉnh phía Nam.
Khóa tập huấn được tổ chức trong 3 ngày, từ ngày 4 tháng 4 đến hết ngày 6 tháng 4 với 3 chuyên đề.
Chuyên đề 1, những vấn đề đặt ra về đảm bảo an ninh mạng trong tình hình hiện nay.
Chuyên đề 2, nâng cao năng lực thông tin truyền thông của cán bộ công đoàn.
Chuyên đề 3, kỹ năng xây dựng tin bài, làm phim tư liệu bằng điện thoại thông minh.
Phát biểu tại lễ khai mạc, Chủ tịch Công đoàn Công an Nhân dân nhấn mạnh.
Hiện nay, phong trào của tổ chức công đoàn đã và đang làm tương đối tốt.
Tuy nhiên, trong công tác truyền thông, năng lực của cán bộ công đoàn còn quá nhiều hạn chế.
Và phụ thuộc vào các cơ quan chuyên môn, do đó thông tin còn chậm, chưa kịp thời, chưa lan tỏa.
Việc đào tạo, bồi dưỡng kỹ năng của công tác truyền thông, công tác viết tin bài cho cán bộ công đoàn.
Là một kỹ năng cần thiết, góp phần xây dựng hình ảnh đẹp của lực lượng công an nhân dân.
Trong lòng nhân dân, xây dựng tổ chức công đoàn ngày càng vững mạnh. Thưa quý vị.
Thống kê hiện có trên 300 dịch vụ công thuộc 17 nhóm lĩnh vực đã được các đơn vị trong Công an Nhân dân.
Tích hợp lên cổng dịch vụ công Bộ Công an và cổng dịch vụ công quốc gia.
Trong đó nhiều dịch vụ công trong lĩnh vực cư trú đã được nâng lên ở mức độ 3 và mức độ 4.
Điều này đã góp phần tạo thuận lợi cho người dân khi việc nộp các thủ tục được thực hiện qua hình thức trực tuyến.
Góp phần giảm thiểu thời gian đi lại, cắt giảm các thủ tục hành chính so với trước đây.
Đồng thời thúc đẩy tiến trình dịch vụ công, đáp ứng các yêu cầu chuyển đổi số quốc gia.
Ngồi tại nhà, thao tác trực tuyến.
Chỉ cần chụp và gửi các giấy tờ liên quan đến thủ tục đăng ký tạm trú qua cổng dịch vụ công.
Anh Tú đã hoàn thiện việc đăng ký cho bản thân và người nhà.
Kết quả xác nhận, anh Tú sẽ được nhận qua tin nhắn mà không cần phải đến cơ quan công an.
Tôi nghĩ là chỉ mất tầm 5-10 phút là mình có thể đăng ký được thủ tục tạm trú rồi. Đấy.
Một cái điều rất rất rất gọi là rút ngắn thời gian.
Trước lên có khi đông quá mình phải xếp hàng trước đây thì mình chỉ ở nhà mình thao tác thôi là có thể xong rồi.
hồ sơ đăng ký cư trú
Hồ sơ đăng ký cư trú của công dân qua cổng dịch vụ công ngay lập tức cũng được cơ quan công an tiếp nhận xử lý.
Trường hợp nếu hồ sơ thiếu giấy tờ sẽ phản hồi để công dân tiến hành bổ sung.
Tất cả những dữ liệu dân cư của công dân đều đã được thể hiện và khai thác ở trên dữ liệu dân cư rồi.
Khi thực hiện cái công tác đấy thì chúng tôi thực hiện chỉ trong vòng một thời gian rất ngắn.
Ví dụ như là đối với hồ sơ tạm trú thì chỉ trong thời gian 3 ngày là đã hoàn thiện một bộ hồ sơ.
Và 7 ngày đối với hồ sơ thường trú.
Giảm đi đúng 1/2 thời gian so với lại trước đây.
Tại nhiều địa phương, qua đẩy mạnh công tác tuyên truyền, người dân đã tích cực sử dụng dịch vụ công.
Hiện ở phường Ngọc Sơn, quận Kiến An, thành phố Hải Phòng.
Tất cả các cơ sở kinh doanh khách sạn, nhà nghỉ, nhà trọ trên địa bàn.
Giờ đây đã không cần đến trụ sở cơ quan công an để đăng ký thông báo lưu trú, khai báo tạm vắng.
Việc khai báo, đăng ký đã được thực hiện hoàn toàn trực tuyến.
Ví dụ như trước đây mà chúng tôi muốn đăng ký.
Cho những người đến trọ như sinh viên hay người đi làm thì phải lên công an phường trình báo.
Hoặc là hướng dẫn cho các cháu lên công an phường trình báo.
Cho nên thủ tục đi lại nhiều khi mất rất nhiều thời gian.
Nhưng mà bây giờ với cái sử dụng cái dịch vụ công này.
Thì chúng tôi ở nhà có thể là sử dụng điện thoại có internet.
Là chúng tôi có thể trực tiếp làm việc với công an phường được.
Chúng tôi là cũng tăng cường công tác tuyên truyền về cái dịch vụ mới.
Cổng thông tin điện tử.
Về đăng ký quản lý cư trú.
Công an phường chúng tôi cũng đã chỉ đạo lực lượng cảnh sát khu vực.
Kết hợp với lại cấp ủy Đảng, chính quyền địa phương.
Làm tốt cái công tác tuyên truyền để nhân dân nắm bắt được cái chủ trương mới của Bộ Công an.
Trên cơ sở giảm bớt thủ tục hành chính.
Một thủ tục liên quan đến cư trú của công dân đã được tích hợp nâng lên dịch vụ 4.
Nghĩa là người dân nộp thủ tục và nhận kết quả tại nhà.
Công dân gửi hồ sơ.
Tại địa chỉ https://dịchvucông.gov.vn.
Việc thực hiện các thủ tục thông qua dịch vụ công trực tuyến.
Giúp người dân giao dịch 24 trên 24 giờ trong ngày.
Tại bất cứ nơi đâu có kết nối internet.
Lực lượng công an cơ sở cũng đã chuẩn bị các điều kiện.
Nhằm phục vụ tối đa nhu cầu của người dân.
Cảnh sát quản lý hành chính sẽ phối hợp với công an huyện.
Thị xã, thành phố để hướng dẫn và tập huấn.
Phân quyền rồi tạo tài khoản để cấp cho các dịch vụ lưu trú.
Hoặc cơ sở cho thuê lưu trú, cơ quan.
Nó quản lý bằng cái cổng dịch vụ công trực tuyến.
Thì trên cái hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia dân cư của chúng ta.
Thì trên cái phần mềm đó thì chúng ta sẽ tiếp nhận và quản lý nó chặt chẽ hơn.
Tuy nhiên, số lượng người lựa chọn sử dụng dịch vụ công.
Về cư trú trực tuyến vẫn còn hạn chế.
Một phần do thói quen người dân thường đến trụ sở cơ quan.
Công an để giải quyết các thủ tục hành chính.
Hiện nay thì chúng tôi vẫn đang tiến hành tổ chức.
Để lực lượng cảnh sát khu vực thường xuyên xuống tuyên truyền.
Về cái dịch vụ công để người dân nắm bắt được cái dịch vụ công.
Và dần dần người dân cũng đã nắm bắt được về cái công tác.
Quản lý cư trú bằng đăng ký qua dịch vụ công trực tuyến.
Để người dân thực hiện thuận tiện, giảm tải hành chính.
Và người dân đã đăng ký thường trú ngày một cũng đông lên.
Và cũng có những cái thuận tiện để đáp ứng được yêu cầu.
Trong công tác nghiệp vụ.
Cùng với việc thúc đẩy thực hiện các dịch vụ công.
Từ ngày 25 tháng 2, Bộ Công an triển khai.
Việc cấp tài khoản định danh điện tử.
Với tài khoản này, khi sử dụng các dịch vụ công.
Hệ thống sẽ tự động điền thông tin của công dân.
Vào các đăng ký mà không phải khai báo.
Điền thông tin bằng tay như trước đây.
Đổi mới phương thức quản lý cư trú.
Quản lý dân cư bằng công nghệ số hóa.
Trên cơ sở đó tạo bước đột phá trong công tác cải cách hành chính.
Cũng như sự thuận lợi nhất cho người dân.
Khi giải quyết các thủ tục hành chính.
Ngày 2 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Tiếp tục làm rõ hành vi phạm tội của Trịnh Thị Minh Huế.
Cán bộ ban kế toán tập đoàn FLC.
Với vai trò đồng phạm giúp sức Trịnh Văn Quyết.
Thực hiện hành vi phạm tội.
Thao túng thị trường chứng khoán.
và ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam.
Thời hạn 3 tháng đối với Trịnh Thị Minh Huế.
Ngày hôm nay, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Đã phê chuẩn các quyết định, lệnh tố tụng.
Theo quy định pháp luật.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Tiến hành điều tra, xác minh đối với Trịnh Văn Quyết.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC.
Các cá nhân thuộc công ty cổ phần tập đoàn FLC.
Công ty cổ phần chứng khoán BOS.
Và các công ty có liên quan về hành vi.
Thao túng thị trường chứng khoán.
Che giấu thông tin trong hoạt động chứng khoán.
Xảy ra vào ngày mười tháng 1 năm 2000.
hai mươi hai gây thiệt hại nghiêm trọng cho nhà đầu tư.
Ảnh hưởng đến hoạt động của thị trường chứng khoán Việt Nam.
Ngày 29 tháng 3 năm 2000.
Hai mươi hai, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đã ban hành quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Các quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam đối với Trịnh Văn Quyết.
Đồng thời tổ chức khám xét chỗ ở.
Nơi làm việc tại 21 địa điểm.
Đối với các đối tượng liên quan.
Thông tin liên quan đến vụ án vi phạm.
Các quy định về quản lý đất đai.
Xảy ra tại dự án sinh thái tâm linh.
Cửu Long Sơn Tự.
Và dự án biệt thự sông núi Vĩnh Trung.
Thuộc khu vực núi Chín Khúc, tỉnh Khánh Hòa.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Khánh Hòa.
Đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Bảy bị cáo bị đưa ra xét xử gồm.
Nguyễn Chiến Thắng, Lê Đức Vinh.
Cùng nguyên là Chủ tịch UBND tỉnh Khánh Hòa.
Đào Công Thiên, nguyên Phó Chủ tịch UBND tỉnh.
Lê Mộng Điệp, Võ Tấn Thái.
Cùng là nguyên giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường, Lê Văn Rẽ, nguyên giám đốc Sở Xây dựng và Trần Văn Hùng, nguyên Chi cục trưởng Chi cục Quản lý đất đai.
Thuộc Sở Tài nguyên và Môi trường.
Các bị cáo cùng bị truy tố tội vi phạm.
Các quy định về quản lý đất đai.
Trong phiên tòa sáng nay, bị cáo Võ Tấn Thái.
Vắng mặt vì lý do sức khỏe.
Theo cáo trạng, giai đoạn 2012-2015.
Công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất và xây dựng Khánh Hòa.
Được ubnd tỉnh Khánh Hòa.
Cấp phép làm chủ đầu tư.
Dự án sinh thái tâm linh.
Cửu Long Sơn Tử và biệt thự sông núi Vĩnh Trung.
Quá trình cấp phép, các bị can đã có nhiều sai phạm.
Trong việc giao đất cho phép.
Chuyển mục đích sử dụng đất.
Cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Trong đó các bị can Nguyễn Chiến Thắng.
Đào Công Thiên, Võ Tấn Thái và Trần Văn Hùng.
Có sai phạm liên quan đến việc cấp.
Giao dự án sinh thái tâm linh.
Cửu Long Sơn Tự.
Còn bị can Lê Đức Vinh, Lê Văn Rẽ.
Lê Mộng Điệp, Trần Văn Hùng.
Có sai phạm liên quan đến dự án.
Biệt thự sông núi Vĩnh Trung.
Tại phiên tòa sáng nay, sau phần khai mạc.
Hội đồng xét xử xoay quanh nội dung.
Thẩm tra hồ sơ, lý lịch các bị cáo.
Người làm chứng cùng những người có nghĩa vụ liên quan.
Phiên tòa dự kiến kéo dài.
Khoảng 4 đến 5 ngày.
Đến 20 giờ tối nay.
Công an quận Gò Vấp, tp hcm.
Vẫn đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Khám nghiệm hiện trường vụ án mạng.
Xảy ra trên đường Phạm Văn Chiêu.
Khiến một dân quân tự vệ tử vong.
Đồng thời tích cực truy tìm hung thủ.
Gây ra vụ án.
Trước đó vào giờ cao điểm cùng ngày.
Anh Nguyễn Thành Huy, 21 tuổi.
Là dân quân tự vệ thuộc phường 14 quận Gò Vấp.
Đang làm nhiệm vụ phân luồng giao thông.
Trước cổng trường học trên đường Phạm Văn Chiêu.
phường 14, quận Gò Vấp.
Thời điểm này, một người đàn ông trung niên.
được cho là vi phạm giao thông.
Và xảy ra tranh cãi với anh Huy.
Người đàn ông sau đó đã rút dao trong người tấn công.
Khiến anh Huy bị thương nặng.
Và tử vong trên đường đi cấp cứu.
Riêng đối tượng sau khi gây án đã bỏ lại xe tẩu thoát.
Tiếp nhận thông tin, công an quận Gò Vấp.
Đã lập tức vào cuộc truy tìm nghi can.
Đồng thời tổ chức khám nghiệm hiện trường.
Những ai có mặt chứng kiến.
hoặc đi ngang qua khu vực vào thời điểm xảy ra vụ án.
Biết thông tin về đối tượng.
Hãy đến cơ quan công an gần nhất.
Để cung cấp thông tin, phối hợp điều tra.
Bắt giữ đối tượng.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật về vụ việc này.
Trong các bản tin thời sự sau.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Giết người và hủy hoại tài sản.
Trong vụ khu nhà trọ bị phóng hỏa.
khiến một người tử vong xảy ra.
Tại phường Phú Đô, quận Nam Từ Liêm.
Vào tối ngày 31 tháng 3.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin.
Vào khoảng 19 h ngày 31 tháng.
Căn nhà 6 tầng ở ngõ 60.
Tổ 4 phường Phú Đô, quận Nam Tử Liêm.
Bất ngờ xảy ra hỏa hoạn.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng.
Phát hiện một thi thể nữ.
Quá trình điều tra xác định nạn nhân là nữ.
Sinh năm 1997, quê ở Tản Lĩnh.
huyện Ba Vì, Hà Nội.
Đang mang thai được 2 tháng và chuẩn bị kết hôn.
Nghi can gây ra vụ hỏa hoạn nói trên.
Là Trần Thị Thanh Hải.
Sinh năm 1993, quê ở huyện Vụ Bản.
Tỉnh Nam Định, hiện đang ở quận Tây Hồ, Hà Nội.
Theo lời khai của Hải.
Do bực tức vì nghi ngờ gia đình.
Anh Chẩu Việt Hoàng sinh năm 1994.
Ở huyện Lâm Bình, tỉnh Tuyên Quang.
Là bạn trai của Hải.
Ngăn cản chuyện tình cảm.
Nên đối tượng đã lên kế hoạch mua xăng và diêm.
Mang đến nơi anh Hoàng Công Việt.
Sinh năm 1990, cùng quê Tuyên Quang.
Là anh họ của Hoàng thuê trọ.
Để phóng hỏa đốt xe hòng trả thù.
Hành vi nguy hiểm của đối tượng Hải.
Đã làm một người tử vong.
Năm người khác bị thương phải nhập viện cấp cứu.
9 chiếc xe máy tại tầng một.
Của căn nhà cháy rụi hoàn toàn.
Nhiều xe khác bị hư hỏng.
Được biết, Hải đã có gia đình.
và đang trong quá trình ly thân.
Hiện vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Vào khoảng 16 h 10 phút chiều ngày hôm nay.
Cháy lớn đã xảy ra.
Tại khu tập kết phế liệu.
Rộng hơn 1.000 m hai của công ty Hồng Ngọc.
Ở khu dân cư Nhân Đào, thị trấn Nam Sách.
Huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương.
Ngay khi nhận được thông tin về vụ cháy.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Công an huyện Nam Sách cùng đội phòng cháy chữa cháy.
Cụm liên kết phòng cháy chữa cháy.
Khu công nghiệp An Đồng kịp thời có mặt.
Triển khai đội hình chữa cháy.
Tiếp đó, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Hải Dương.
Cũng điều lực lượng, phương tiện, thiết bị.
đến hiện trường phối hợp chữa cháy.
Tuy nhiên do vật liệu cháy gồm nhựa, bao bì.
Kết hợp với thời tiết gió lớn.
Nguy cơ cháy lan sang các hộ dân bên cạnh công ty.
Gây khó khăn cho hơn 100 cán bộ chiến sĩ công an.
Và gần chục xe ô tô chữa cháy chuyên dụng.
Hiện chưa có ghi nhận về thiệt hại.
Về người trong vụ cháy này.
Lực lượng chức năng và chính quyền địa phương đang tập trung chữa cháy, đảm bảo an ninh trật tự và điều tiết giao thông.
Tính đến 7 giờ sáng nay, đợt mưa lũ bất thường.
Tại một số địa phương đã làm 4 người chết.
Và mất tích, thiệt hại nặng nề.
Về tài sản và hoa màu.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia.
Về phòng chống thiên tai yêu cầu các địa phương.
Khẩn trương tranh thủ khắc phục.
Sớm nhất, nhanh nhất thiệt hại.
Hỗ trợ ngay cho người bị thiệt hại.
Ổn định cuộc sống, có chính sách giúp dân.
Tái sản xuất, thường xuyên nắm bắt thông tin.
Sẵn sàng ứng phó với đợt mưa.
Từ ngày bốn cho đến ngày 6 tháng 4.
Và ngay trong chiều ngày hôm nay tại.
Thành phố Đà Nẵng, đoàn thanh niên công an.
Quận Hải Châu và quận Liên Triều đã.
Tổ chức chương trình hỗ trợ tiêu thụ.
Dưa hấu bị ngập nước, giúp bà con nông dân.
Huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam.
Qua một ngày triển khai đã có hơn.
Tấn dưa được tiêu thụ.
Đợt mưa lớn trái mùa diễn ra.
Những ngày vừa qua đã khiến hàng chục hecta.
Trồng dưa hấu của nông dân huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam.
Bị ngập úng trước thời điểm thu hoạch.
Để góp phần chia sẻ với những thiệt hại của bà con.
Đoàn thanh niên công an quận Hải Châu.
Và quận Liên Triều đã tổ chức.
Thu mua số dưa này với giá là
đồng một kg. Toàn bộ dưa.
Được đưa về thành phố Đà Nẵng và bán.
Với giá 0 đồng. Qua một ngày triển khai.
Chương trình đã có hơn 9 tấn dưa được tiêu thụ.
Trong thời gian tới, Đoàn Thanh niên.
Công an các quận huyện trên địa bàn.
Thành phố Đà Nẵng sẽ tiếp tục kêu gọi.
Sự ủng hộ của cán bộ chiến sĩ trong đơn vị.
Để tiêu thụ số dưa còn lại.
Của nông dân huyện Đại Lộc.